Đảng bộ cơ quan Văn phòng Quốc hội đã tổng kết công tác Đảng năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm 2018.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội dự hội nghị.
Thay mặt Đảng đoàn Quốc hội, phát biểu tại hội nghị, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đánh giá trong năm hai nghìn.
Đảng bộ Văn phòng Quốc hội đã phát huy tốt vai trò, phối hợp cùng Đảng đoàn Quốc hội.
Lãnh đạo chỉ đạo việc tham mưu, phục vụ hoàn thành kỳ họp thứ ba, thứ tư của Quốc hội.
Các phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và nhiều hoạt động quan trọng khác của Quốc hội.
Bên cạnh đó, Đảng bộ đã có nhiều đổi mới sáng tạo trong việc lãnh đạo chỉ đạo.
Nắm bắt tư tưởng, kịp thời giải quyết những vướng mắc phát sinh.
Tuy nhiên, đồng chí Tòng Thị Phóng cũng đã chỉ ra một số tồn tại.
Đó là việc lãnh đạo công tác chính trị tư tưởng có lúc còn chưa kịp thời.
Chưa chủ động bám sát tình hình thực tế phát sinh, công tác kiểm tra giám sát.
Thi hành kỷ luật Đảng chưa đạt hiệu quả cao, tiến độ giải quyết đơn thư tố cáo đối với đảng viên còn chậm.
Việc triển khai thực hiện tiết kiệm, chống lãng phí chưa sát thực.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cho rằng nhiệm vụ cốt lõi hàng đầu của Đảng bộ cơ quan văn phòng Quốc hội.
Trong năm 2018 là năm nâng cao chất lượng tri bộ, tăng cường đoàn kết, nhất trí.
Phát huy dân chủ, sáng tạo, đổi mới, nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ, đảng viên, công chức và người lao động.
Nhằm thực hiện tốt nhất chức năng, nhiệm vụ của người đảng viên công tác ở cơ quan Quốc hội.
Các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.